Sau nhiều nỗ lực của chính quyền thành phố Hồ Chí Minh trong năm vừa qua, năm 2000.
Hộ dân trên địa bàn thành phố đã được sử dụng nước sạch.
Theo Tổng công ty cấp nước Sài Gòn, năm 2017, tổng lượng nước tiêu thụ trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh đạt hơn 488 triệu mét khối, công suất cấp nước hơn 1,8 triệu mét khối trên một ngày.
Trong năm, 100% hộ dân đã được cấp nước sạch.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, tỷ lệ thất thoát nước vẫn còn ở mức cao.
Năm 2018, thành phố đặt ra mục tiêu tiếp tục duy trì và bảo đảm 100% hộ dân được cấp nước sạch.
Giảm tỷ lệ thất thoát nước xuống còn 25%, đồng thời hiện đại hóa ngành nước.
Mở rộng công suất cấp nước tại các nhà máy, trạm bơm nước.
Đáp ứng yêu cầu và chất lượng nguồn nước đến với người dân vùng ngoại thành, vùng ven.